Chi cục Thú y tỉnh Kon Tum cho biết, đến nay trên địa bàn tỉnh đã có 4 trên 10 huyện, thành phố ghi nhận dịch tả lợn châu Phi là các huyện Ia H'Drai, Đắc Hà, Sa Thầy và thành phố Kon Tum.
Vì trên địa bàn tỉnh chủ yếu là chăn nuôi nhỏ lẻ nên việc triển khai các biện pháp phòng chống gặp nhiều khó khăn.
Tỉnh Con Tum đã tiêu hủy gần 700 con lợn với tổng trọng lượng hơn 32 kg.
Ngành chức năng tỉnh đã phát hiện và xử lý 5 trường hợp vi phạm, xử phạt 27 triệu đồng, tổ chức tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh.
Cấp tạm ứng 2.800 lít hóa chất và các dụng cụ bảo hộ cho các huyện, thành phố triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài các chốt kiểm dịch động vật cố định, tại các huyện, thành phố cũng đã thành lập 25 chốt kiểm dịch động vật tạm thời để ngăn không cho dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn.